Thường sử dụng cồng chiêng để giữ nhịp, tạo âm thanh rộn ràng theo từng điệu múa của các thiếu nữ.
Thì với người Cor, việc sử dụng cồng chiêng còn được đẩy lên cao trào, đó chính là hình thức thi đấu chiêng.
Đấu chiêng là loại hình diễn xướng dân gian có tính chất riêng và có giá trị tiêu biểu đặc sắc mà các dân tộc khác không có.
Trước nguy cơ bị mai một, những nghệ nhân tâm huyết ở huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam đã sưu tầm, phục dựng và mở lớp truyền dạy đấu chiêng.
Nhằm khơi dậy nét văn hóa truyền thống, bảo tồn và phát huy bản sắc dân tộc Kor tại địa phương.
Trong chương trình Trang địa phương truyền hình nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Đấu Chiêng.
Nghệ thuật đặc sắc của người Cor. Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam thực hiện.

nhằm khơi dậy nét văn hóa truyền dạy đấu chiêng bảo tồn và phát huy bản sắc dân tộc con tại địa phương